Tại Hà Nội, đoàn kiểm tra của Ban Chỉ đạo Trung ương tổng kết 10 năm thực hiện quyết định số 290 của Bộ Chính trị khóa 10.
Về quy chế công tác dân vận của hệ thống chính trị đã làm việc với Đảng đoàn Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chủ trì buổi làm việc có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, trưởng ban chỉ đạo tổng kết 10 năm thực hiện quyết định số 290.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thay mặt đoàn kiểm tra, đồng chí Trương Thị Mai đề nghị Đảng đoàn Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cần tiếp tục thực hiện quyết định một cách hiệu quả, thực chất, phát huy vai trò là cầu nối giữa nhân dân với Đảng.
Nhà nước, Quốc hội, nhất là hướng về cơ sở, vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn để nắm bắt tâm tư nguyện vọng.
Của các tầng lớp nhân dân, phối hợp giải quyết kịp thời những điểm nóng, vấn đề phức tạp nảy sinh ở cơ sở.